Tại tỉnh Bình Phước vừa xảy ra một vụ tai nạn đuối nước thương tâm ở khu vực lòng hồ thủy điện Thác Mơ, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là cháu Phan Đức Thiện, 8 tuổi, trú tại xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng.
Theo thông tin ban đầu, cháu Thiện cùng hai bạn nhỏ ra tắm ở khu vực lòng hồ thủy điện Thác Mơ.
Trong lúc đang tắm, cháu Thiện không may trượt chân chìm xuống hồ sâu hơn 3 mét và mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước phối hợp với chính quyền huyện Bù Đăng và người dân địa phương đã triển khai tìm kiếm trục vớt cháu bé.
Tuy nhiên do lòng hồ sâu, rộng nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Đến tối cùng ngày, lực lượng chức năng mới tìm thấy và trục vớt thành công thi thể của nạn nhân.